Những ngày qua, giữa lúc cả nước đang chuẩn bị đón một mùa xuân mới thì các lực lượng thường trực công tác cứu hộ cứu nạn trên biển cũng luôn sẵn sàng lên đường.
Đặc biệt, chúng tôi đã ghi nhận một ca cấp cứu đưa sản phụ sức khỏe yếu từ quần đảo Trường Sa về bờ và nhiệm vụ chữa cháy cho tàu hàng Singapore đang gặp nạn khi đi trên vùng biển của nước ta.
Hôm nay đã là ngày thứ năm, tàu hàng Vancouver của Singapore chở hơn 4.000 container từ Hồng Kông đi Singapore bị cháy khi đi qua vùng biển Việt Nam.
Tình huống khó khăn trở ngại, thời tiết trên biển diễn biến phức tạp, sóng to gió lớn đã khiến việc kiểm soát đám cháy vô cùng khó khăn.
Quân chủng hải quân đã phối hợp với nhiều lực lượng khác tiếp tục cử tàu thuyền, phương tiện chữa cháy, tìm cách kéo lái tàu Vancouver để thay đổi hướng gió thổi vào đám cháy, khảo sát khu vực cháy và lên phương án sẵn sàng cứu nạn.
Đó cũng là nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.